Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ, từ đêm ngày 20 tháng 9 đến chiều tối ngày 21 tháng 9.
Tại Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to, tập trung tại khu vực đồng bằng ven biển với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 310 mm.
Đặc biệt là tại thành phố Huế, mưa lớn kéo dài trong chiều ngày 21 tháng 9 khiến nhiều tuyến đường trong thành phố bị ngập nghiêm trọng.
Mưa lớn kéo dài nhiều giờ liền đã khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Huế biến thành sông, gây khó khăn cho người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Tại một số tuyến đường, hoạt động giao thông dường như bị tê liệt, nhiều xe ô tô, xe gắn máy vẫn đang nằm giữa đường do chết máy không thể di chuyển.
Một số khu vực nước ngập đường bắt đầu tràn vào nhà dân, người dân phải chật vật để đối phó.
Nước ngập sâu cũng làm ảnh hưởng tới việc kinh doanh buôn bán của hàng trăm cửa hàng.
Điều đáng lưu ý.
Tình trạng ngập các tuyến đường đang thi công dang dở hệ thống thoát nước nên rất dễ gây nguy hiểm cho người và phương tiện.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các trường học cho học sinh nghỉ học sớm hai tiết học cuối.
Buổi chiều ngày 21 tháng 9, các chủ công trình hồ chứa nước thủy lợi, thủy điện tổ chức trực ban theo dõi diễn biến của thời tiết, vận hành hồ đập, đảm bảo an toàn công trình.